Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thông báo đề nghị các công dân đi học tập, du lịch từ các vùng dịch khi về Hà Nội.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2020 qua nhiều con đường khác nhau, nhập cảnh trực tiếp qua sân bay Nội Bài.
Qua các sân bay trong nước, sau đó về sân bay Nội Bài hoặc nhập cảnh qua đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Hiện đang cư trú trên địa bàn thành phố Hà Nội cần phải liên hệ cơ quan y tế.
Theo số điện thoại 0969 082 115, 0949 396 115 hoặc trung tâm cấp cứu 115 để được lấy mẫu xét nghiệm miễn phí.